Và sáng ngày hôm nay, Công an quận 5 thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã lập hồ sơ điều tra vụ án mạng khiến hai người tử vong.
Thông tin ban đầu vào khuya ngày 10 tháng 5, công an nhận được thông tin có vụ án mạng xảy ra tại ngôi nhà trên đường Trần Phú.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã phát hiện Trần Hồ Hiếu Thịnh, ngụ phường 4, có biểu hiện bất thường.
Bên trong nhà, hai nạn nhân là mẹ và dì ruột của Thịnh đã tử vong, trên người có vết thương và mất nhiều máu.
Công an quận 5 đã nhanh chóng có mặt khám nghiệm hiện trường và đưa Thịnh về trụ sở.
Tại cơ quan điều tra, nam thanh niên đã bất hợp tác và biểu hiện tâm lý bất ổn. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.